Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về cơn bão số 10.
Hồi 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 360 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 mười năm km.
Đến mười 6 h ngày bốn tháng mười một, vị trí tâm bão ở khoảng 14,1 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 340 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão giữ nguyên hướng di chuyển, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 16 h ngày năm tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão không đổi hướng di chuyển.
Mỗi giờ đi được 10 mười năm km, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa, sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến mười 6 h ngày sáu tháng mười một, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 12,8 độ vĩ Bắc, 107 độ kinh đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giới cấp 11, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét và biển động rất mạnh.
Ngoài ra từ đêm nay trở đi, vùng biển từ Quảng Nam đến Ninh Thuận gió mạnh dần lên cấp 6.
Từ chiều mai bốn tháng mười một tăng lên cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp mười.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét và biển động rất mạnh.
Chuyển sang thông tin thời tiết đất liền, dưới tác động của không khí lạnh.
Trong đêm nay, miền Bắc tiếp tục duy trì tình trạng ít mưa, nền nhiệt đêm tiếp tục giảm nhẹ.
Khu vực miền núi nhiệt độ giảm xuống còn mười 7 mười tám độ.
Còn ở vùng nông băng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng giảm còn 18 20 độ.
Sang ngày mai miền Bắc trời nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày duy trì ở mức cao là từ 25 đến 27 độ.
Bão số 10 đang hướng về phía đất liền các tỉnh miền Trung.
Với đặc điểm của bão là vùng mây đối lưu lệch về phía tây.
Nên từ chiều mai, khi bão còn cách đất liền trên 200 km.
Nhưng hoàn lưu phía tây của nó đã tác động và gây mưa rông ở khu vực ven biển các tỉnh thành.
Từ Đà Nẵng trở.
Đến chiều tối và đêm mai mưa sẽ tăng dần.
Và dự báo từ ngày mùng 5 đến mùng 6 tháng 11, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 350 mm.
Với diễn biến mưa như vậy, trong những ngày tới, mực nước các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Lên mức báo động 2, báo động 3, có sông trên báo động 3.
Các sông chính từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế ở Bình Định, Phú Yên.
Lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động 2, sông nhỏ lên mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp.
Tại các tỉnh trên.
Còn ở miền Nam, ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 10 là không đáng kể.
Thời gian ảnh hưởng muộn về chiều và tối mai, vì thế khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chiều và tối mai có mưa giải rác.
Riêng đối với Con Tum và Gia Lai có nơi mưa to và rông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.